xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bộ phim tiếp theo
còn tại lạng sơn lương văn thiết đến nhà bà vi thu hà đòi tiền
trước đó nhờ bà hà giữ hộ thì xảy ra mâu thuẫn

Dùng dao và ghế nhựa hành hung bà Hà. Khi chồng nạn nhân căn ngăn, Thiết đã dùng súng tự chế mang theo, bắn gây thương tích nhẹ. Sau khi gây án, Thiết bỏ trốn lên rừng.
Cho đến chiều cùng ngày thì bị lực lượng chức năng tỉnh Lạng Sơn bắt giữ.
Liên vốn làm công nhân ở Bình Dương nhưng đã bị lừa bán sang Campuchia.
Tại đây, Y Liên bị lừa bán qua nhiều công ty khác nhau.
Chiều ngày 20 tháng 8, Y Liên được lực lượng chức năng giải cứu.
Tại một công ty cách cửa khẩu quốc tế Mộc Bài khoảng 470 km và đưa về nước.
Đang vận chuyển hai bánh heroin.
Đối tượng Quảng Thị Niệm, chú tỉnh Điện Biên.
Đã bị bắt quả tang tại khu vực mốc 105 tuyến biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc địa phận bản Hồng Lách Cuông, xã Thanh Hưng, huyện Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Đối tượng khai nhận vận chuyển thuê ma túy cho một người đàn ông chưa rõ lai lịch.
Với 10 triệu đồng, chưa kịp giao hàng thì bị phát hiện.
Bắt giữ. Lực lượng cảnh sát đã giải cứu được 7 người mắc kẹt trong đám cháy ra ngoài.
Đồng thời hướng dẫn 8 người khác tự thoát nạn an toàn.
Vụ cháy xảy ra khu trung cư ở quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội vào đêm qua.
Thông tin ban đầu, vụ cháy bắt nguồn từ hộp điện thuộc tầng 7 của tòa nhà.
Rất may không xảy ra thiệt hại về người.
Thưa quý vị.
Thống kê từ Bộ Y tế cho thấy trong những vụ mất an ninh trật tự tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Người bị tấn công chủ yếu là bác sĩ chiếm tới 70%.
Trong đó thì số vụ việc xảy ra phần lớn tại khuôn viên của bệnh viện, trung tâm y tế.
Trong khi thầy thuốc đang cấp cứu chăm sóc người bệnh.
Tình trạng tái diễn liên tiếp các vụ hành hung bác sĩ xảy ra trong thời gian gần đây.
Đã và đang được cư dân mạng và dư luận xã hội đặt ra giải pháp để bảo vệ họ.
Nhiều giải pháp cũng đã được đưa ra, tuy nhiên vì sao chưa mang lại hiệu quả?
Đây là vấn đề đang được cư dân mạng chia sẻ và quan tâm và đưa ra nhiều bình luận.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Nghiên cứu sử dụng khiên, mũ có mặt nạ và bộ áo giáp để phòng trường hợp khi có tấn công.
Đây là một trong những giải pháp được Giám đốc Bệnh viện Lê Văn Thịnh, thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh đề xuất.
Trước tình trạng hành hung nhân viên y tế xảy ra đáng báo động.
Hiện ý kiến này đang thu hút nhiều chia sẻ, bình luận từ cư dân mạng.
Với những hình ảnh độc đáo như thế này.
Mỗi bác sĩ là một chiến sĩ, cần phải có thêm nhiều trang thiết bị bảo vệ bác sĩ.
Nếu trang bị như thế thì bác sĩ đi làm trang bị còn hơn cả đi đánh trận.
Hành động hành hung bác sĩ là bạo lực, đáng lên án.
Tuy nhiên, việc sử dụng trang thiết bị cần nghiên cứu tính hữu dụng của nó.
Trông khiên với mũ sắt như thời chiến tranh có vẻ không hợp lý.
trước đó những hình ảnh liên quan đến bác sĩ là một trang thiết bị
Liên quan đến các vụ hành hung bác sĩ cũng đã gây nhiều bức xúc từ cộng đồng mạng.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng.
Tất cả những hành động tấn công nhân viên y tế khi đang thực hiện nhiệm vụ cấp cứu người bệnh.
Là hoàn toàn không thể chấp nhận được cho dù bất cứ lý do nào.
Thật sự nản lòng, bản thân tôi cũng từng bị hành hung khi đang trực cấp cứu cách đây 20 năm.
Mỗi lần nghe tin như vậy, tôi rất buồn và lo lắng cho các nhân viên y tế.
Đang bị mối nguy hiểm đe dọa từng ngày. Nên xem tội phạm này giống như chống người thi hành công vụ.
Các phòng cấp cứu nên có nhân viên an ninh có trang thiết bị hỗ trợ bạo hành.
Hành hung nhân viên y tế khoa cấp cứu đồng nghĩa với hành vi đe dọa đến tính mạng của những bệnh nhân đang được cấp cứu khác.
Yêu cầu xử nặng để làm gương cho những kẻ hung hăng khác.
Mới đây, Bộ Y tế đã có đề nghị Bộ Công an tăng cường tuần tra bảo vệ an ninh trật tự.
Tại các khu vực có bệnh viện lớn, củng cố mạng lưới đường dây nóng của lực lượng cảnh sát cơ động và cơ quan công an gần bệnh viện nhất.
Kịp thời hỗ trợ khẩn cấp trước các tình huống nguy cấp.
Tuy nhiên, để không tái diễn và có thể giảm thiểu những vụ hành hung trong bệnh viện.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cũng đã thẳng thắn chia sẻ những đề xuất, giải pháp về vấn đề này.
Mỗi bệnh viện cần có một an ninh đủ mạnh trực tại khu khám bệnh và khu cấp cứu.
Chứ đợi đến lúc bị hành hung mới gọi thì khi công an đến có khi xảy ra sự việc rồi.
Có phải lúc nào công an phường cũng có mặt kịp thời đâu.
Quan trọng là lực lượng bảo vệ tại chỗ.
Hãy tăng quyền hạn trách nhiệm và kỹ năng xử lý tình huống cho lực lượng bảo vệ tại chỗ.
Quan trọng là văn hóa ứng xử giữa các bên liên quan.
Trước áp lực căng thẳng trong nhiệm vụ công việc của nhân viên y tế.
Với sự nôn nóng lo lắng cho bệnh tình của người nhà bệnh nhân.
Giây phút cấp cứu là giây phút hết sức nhạy cảm.
Nên cấm người nhà vào khu vực nhân viên y tế đang làm nhiệm vụ.
Bệnh viện bố trí nhân lực để bảo đảm chăm sóc bệnh nhân ở khu vực này thấy người nhà.
An ninh bệnh viện sau nhiều vụ hành hung bác sĩ cần phải được quan tâm thắt chặt hơn nữa.
Đây là vấn đề đang nhận được nhiều sự quan tâm của cư dân mạng.
Ý kiến của bạn về vấn đề này như thế nào?
hãy chia sẻ trên fanpage của truyền hình công an nhân dân
Với sự phát triển mạnh mẽ của internet, các nền tảng số.
Với sự đa dạng hình thức kết nối cung cầu.
Ngành vận tải hành khách cũng có nhiều thay đổi.
Đối với các tuyến xe khách cố định thì thay vì trước nay là đón trả khách trong bến.
Thì hành khách có thêm nhiều lựa chọn khác để di chuyển.
Như là đi limousine hay thậm chí là đón xe tại các bến cóc tự phát trên đường.
Vâng, tình trạng các bến xe khách lớn mất đến hàng trăm nốt chạy chỉ trong năm nay.
Đang cho thấy các doanh nghiệp vận tải khách tuyến cố định.
Đang gặp rất nhiều khó khăn với mô hình hoạt động vận tải kiểu cũ này.
Và bị bóp nghẹt với các phương thức và cách thức tổ chức vận tải khách.
Theo nhiều hình thức mới phát sinh.
Từ đầu năm đến nay, tại bến xe nước ngầm.
Đã có hơn 200 nốt xe bị doanh nghiệp vận tải bỏ không khai thác.
Tương tự là bến xe Mỹ Đình.
Trong 6 tháng đầu năm cũng có đến 200 xe bỏ hoạt động trong bến.
Bến xe Giáp Bát cũng chẳng khá hơn.
Tình trạng bỏ bến, bỏ nốt.
Đang gây nhiều xáo trộn trong.
Đồ chạy xe vốn đã được tính toán và ổn định bấy lâu nay.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tần suất chuyến.
Tần suất giảm đi thì hành khách sẽ phải đợi rất lâu mới có xe phục vụ.
Thứ nhất là ảnh hưởng đến cái hoạt động sản xuất kinh doanh của bến. Thứ hai là đối với cả những hành khách mà gắn bó với bến.
thì là sẽ không có xe phục vụ

Nhiên thì là cái tần suất nó giảm, tần suất giảm thì rõ ràng là nếu mà những hành khách.
nhưng mà tuy nhiên thì cái việc mà nhà xe bỏ bến

Tần suất giảm, khách chờ lâu, bất tiện mất thời gian.
Khách bỏ bến ra ngoài bắt xe.

Không có khách vào bến, xe lại bỏ, tần suất lại tiếp tục giảm.
Cái vòng luẩn quẩn lại tiếp tục đeo bám các doanh nghiệp vận tải.
Lý do thì nhiều, nhưng phải kể đến một trong những lý do chính.
Khiến hoạt động của xe khách đang bị bóp nghẹt hiện nay.
Đó là bởi sự bùng nổ của một đối thủ đáng gờm.
Mang tên Limousine.
Ở Ninh Bình bây giờ các cái dịch vụ xe đưa đón limousine nó nhiều quá.
Thế thành ra là bến bãi bây giờ là không có khách.
Bây giờ anh em Ninh Bình thì cái lượng xe cũ nó vẫn còn đông.
Doanh nghiệp công ty cổ phần vận tải Minh Long Cát Lợi.
Lượng xe nó vẫn vậy.
Mà bây giờ nói thật là khách không có.
Anh em lái xe cũng quá là vất vả.
Xe dù với xe ghép nó nhiều nên đâm ra mình trong bến ra là không có khách.
Còn đấy, ra bến ra có khách thì phải lê la dừng thì bị các công an bắt.
Trong bến thì khách nó vắng lắm.
Khách đa số là người ta đi bằng các phương tiện bên ngoài nhiều.
Như xe ghép, xe dù.
Lượng.
Lượng khách vào trong bến thì khá là ít.
Bọn em đi xuất bến thì thường thường hầu như chỉ là một khách, hai khách, không là nhiều.
Được năm khách có hôm không có người nào.
Có xe thì người ta cũng đỗ ở bên ngoài để nó giảm cái lượng chi phí.
Vào trong bến không có khách thì tiền bến bãi.
Nên là người ta cũng phải tìm cách để người ta.
Limousine càng phát triển.
Hoạt động vận tải khách tuyến cố định trong bến càng khó khăn.
Buộc phải tự bơi ra khỏi bến để duy trì sản xuất.
Và từ đó, những bến cóc như thế này lại ngày càng phát sinh.
Số đông cái tâm lý của người dân là muốn nhanh.
Và muốn lên xe, không muốn vào bến mua vé.
Cho nên là xuất hiện tình trạng là dân đứng ở ngoài đường bắt xe rất đông.
Thành ra xuất hiện những cái nhóm xe dù bến cóc hoạt động trên địa bàn.
Thành ra là các cái chủ xe ở trong bến người ta.
Người ta xuất hiện tình trạng là chạy lòng vòng quanh bến.
Có thể chạy 2, 3 đến 5 vòng để đón khách.
Khi nào mà có đủ lượng khách nhất định người ta sẽ đi.
Lái xe thì thường là khi không có lực lượng chức năng.
Là họ.
Đi lại liên tục.
Và họ sẽ báo nhau.
Khi cứ thấy xe cảnh sát của chúng tôi đi ra xuất hiện trên mặt đường.
Thì là họ đã có những cái nhắn trên những cái nhóm Zalo riêng.
Để thông báo là chúng tôi đang cái tọa độ chúng tôi đang đứng ở đâu.
Xử lý với những vấn đề gì.
Là sau đó là tất cả các lái xe xuất phát từ bến xe đều biết.
Và đều né tránh cái điểm mà chúng tôi đang đứng thực hiện nhiệm vụ.
Đây là tình trạng đang có chiều hướng gia tăng trong thời gian qua.
Gây dối loạn trật tự an toàn giao thông.
Ở các tuyến vành đai, các cửa ngõ, các trục hướng tâm thành phố.
Thưa quý vị, thời gian qua thì công tác phòng cháy chữa cháy.
Đã được các cấp các ngành và người dân quan tâm.
Tuy nhiên thì tình hình cháy nổ, tai nạn, sự cố.
Gây thiệt hại nghiêm trọng về người và tài sản.
Vẫn diễn biến phức tạp.
Nhất là cháy nổ tại các khu dân cư, nhà cao tầng, chợ, khu công nghiệp.
Điển hình như tại thủ đô Hà Nội.
Trong ngày 10 tháng 8 thì đã liên tiếp xảy ra 4 vụ cháy.
Và theo thống kê của Bộ Công an.
Trong 6 tháng đầu năm 2000.
Cả nước đã xảy ra 840.

làm chết 41 người.
Bị thương 42 người.
Thiệt hại tài sản ước tính sơ bộ khoảng 415 tỷ đồng.
Vậy đâu là nguyên nhân dẫn đến những diễn biến cháy nổ như vậy?
Và Bộ Công an cũng như là công an các đơn vị địa phương.
Đã có những giải pháp, kế hoạch nào?
Nhằm ngăn chặn và giảm thiểu các vụ cháy.
Khi mà từ thời điểm từ nay đến cuối năm.
Dự báo tình hình cháy nổ.
Sẽ có những diễn biến phức tạp hơn.
Những nội dung này sẽ có trong cuộc trao đổi của chúng tôi.
Với Đại tá Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Minh Khương.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an.
Xin cảm ơn đại tá đã tới với chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đại tá là có thể thấy rằng là.
Trong thời gian vừa qua thì trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Tình hình cháy nổ diễn biến rất phức tạp.
Vậy thì đồng chí đưa ra những đánh giá nhận định như thế nào?
Về tình hình cháy nổ trong thời gian gần đây ạ?
Về tình hình chung thì chúng ta thấy là.
Đây là cái mùa cao điểm nắng nóng.
Chính vì vậy nó cũng là cái tần suất.
Xuất hiện các sự cố cháy nổ.
Là cũng sẽ nhiều hơn so với những cái thời điểm khác trong năm.
Cái thứ hai, đối với Hà Nội thì chúng ta biết là.
Hà Nội là trung tâm của cả nước về kinh tế, văn hóa xã hội.
Ở Hà Nội thì đa dạng các loại hình về.
Dịch vụ, kinh doanh và sản xuất.
Và như vậy kèm theo đó chính là cái.
Cái nguy cơ rất cao.
Về tiềm ẩn.
Những nguy cơ về.

với những cái nguy cơ về cháy nổ
sự cố tai nạn
Trong đó cháy nổ thì chúng ta biết là.
Diễn biến rất là phức tạp.
Và chính vì vậy mà trong.
Như chúng ta thống kê là có một ngày.
Trên địa bàn Hà Nội có thể có đến 4 vụ.
Mà thậm chí là 5 vụ.
Vụ đó là những vụ mà chúng ta được biết.
Mà chúng ta thống kê theo cái quy định.
Thống kê về cái số lượng thiệt hại.
Tuy nhiên những cái sự cố xảy ra.
Mà người dân phát hiện kịp thời.
Mà dập cháy được luôn.
Mà cái thiệt hại không đáng kể.
Thì chúng tôi đưa vào dạng là thống kê để theo dõi.
Thì số lượng đó có thể lên.
Đến hàng 10, thậm chí là trên.
Như vậy cho thấy là cái diễn biến.
Tình hình cháy nổ trong thời gian gần đây thì rất là phức tạp.
Và thưa đại tá là.
Riêng tại Hà Nội, theo thống kê của Công an thành phố Hà Nội.
Thì từ 6 tháng đầu năm.
hai nghìn hai mươi hai thì công an thành phố hà nội
Cho thấy rằng là nguyên nhân của.
Tình hình cháy nổ chủ yếu.
Do sự cố và hệ thống thiết bị điện.
Là 134 vụ.
Chiếm tới tận 64.
Vậy thì xin đồng chí hãy cho biết là.
Tại sao sự cố về cháy nổ?
Về thiết bị điện lại tăng cao như vậy ạ?
Cũng như tôi nói.
Thì trước là.
Mùa nắng nóng.
Đối với hộ gia đình thì tăng những cái thiết bị.
Thiết bị tiêu thụ điện như quạt, điều hòa.
Sẽ tăng lên.
Và như vậy là sẽ tăng lên cái công suất của cái.
Hệ thống điện trong nhà đó.
Tuy nhiên cái đường dây dẫn.
Đường dây dẫn có thể là đã thiết kế cũ rồi.
Từ trước rồi.
Bây giờ lại tăng thêm công suất về những cái thiết bị phục vụ.
Cho việc cái nhu cầu sinh hoạt hàng ngày.
Dẫn đến quá tải của hệ thống đó.
Và cũng đó là một nguyên nhân dẫn đến cái sự cố.
Chập cháy của hệ thống điện trong cái hộ gia đình.
Ngoài ra đối với các cơ sở sản xuất.
Thì đối với cơ sở sản xuất.
Trước đây đã thiết kế hệ thống điện rồi.
Nhưng đến nay hệ thống điện.
Một là đã cũ, hai nữa là.
Có thể mở rộng cái sản xuất lên.
Và tăng thêm cái thiết bị.
Để phục vụ cho việc sản xuất đó.
Nhưng cái thiết kế hệ thống điện đó lại không.
Không tương xứng. Chính vì vậy nó cũng là một nguyên nhân.
Dẫn đến cái sự cố về điện.
Và cũng có thể khẳng định rằng.
Cái nguyên nhân từ điện dẫn đến sự cố cháy nổ.
Ở trên toàn quốc nói chung.
Và Hà Nội nói riêng là chiếm tỷ lệ.
Là rất lớn, có thể là.
Có những năm là trên 40%, có những năm là trên 50%.
Và đối với Hà Nội.
sáu tháng đầu năm là chúng ta thấy là
Thế còn đối với loại hình là quán karaoke.
Quán bar thì đây cũng là những cái nơi.
Mà tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ cháy nổ.
Vậy thì và thực tế thì trong thời gian vừa rồi.
Thì cũng đã có vụ cháy nổ tại quán karaoke.
Tại Cầu Giấy.
Khiến ba chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy thiệt mạng.
Vậy thì thưa đồng chí, với các đơn vị là chủ quản.
Về công tác phòng cháy chữa cháy thì.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ.
Đã có những kế hoạch như thế nào?
Để tăng cường công tác kiểm tra chấn chỉnh những vi phạm.
Về phòng cháy chữa cháy tại những nơi này?
Như chúng ta đã biết thì là.
Cái hoạt động karaoke.
Cũng như là quán bar, vũ trường là nơi tập trung đông người.
Và những hoạt động đó.
Là đối với những đối tượng hoạt động rất là phức tạp.
Nhiều hoạt động diễn ra trong cùng đồng thời trong một lúc.
Và cái thứ hai nữa là.
Ở nơi đó thì những cái vật liệu cháy.
Rồi là những vật liệu dễ cháy.
Rất là nhiều.
Và cái thứ ba nữa là.
Ở đó sử dụng rất nhiều các thiết bị điện.
Rồi là âm thanh rất là lớn.
Chính những điều đó nó dẫn đến là.
Khi mà xảy ra sự cố tai nạn.
Sự cố cháy ở đó thì cái nguy cơ.
Dẫn đến nhiều người bị thiệt mạng.
Là rất rất dễ.
cái thứ hai nữa là

Cái việc là chấp hành các quy định an toàn.
Phòng cháy cháy tại nơi đó là có những cái hạn chế nhất định.
Bởi vì đều là những người.
Không phải là những người như trong một hộ gia đình.
Mà người rất nhiều loại người.
Rất nhiều dạng người đến đây.
Từ thanh niên có, thậm chí là trung niên có.
Vân vân. Và cái nhận thức.
Có những ý thức khác nhau và dẫn đến là.
Cái việc khó khăn trong cái việc là.
Kiểm soát cái hành động.
Và có thể dẫn đến cái nguy cơ rất cao cho việc.
Dẫn đến cháy nổ ở những cái nơi này.
Và để giải quyết.
Những vấn đề này.
Để nhằm giảm thiểu cái nguy cơ dẫn đến cháy.
Ở các khu karaoke.
Cũng như là cái khu vũ trường và quán bar.
Thì Bộ Công an đã có chỉ đạo.
Cục Cảnh sát phòng cháy.
Về nghiệp vụ đã chỉ đạo công an các địa phương.
Trên toàn quốc là tổ tổng.
Rà soát những cái đơn vị.
Những cái cơ sở hoạt động.
Theo cái hình thức là karaoke.
Và kinh doanh vũ trường.
Cũng như là quán bar để từ đó.
Để từ đó.
Có thể là phát hiện ra những cái sai sót.
Những cái vi phạm.
Và từ việc phát hiện ra sai sót vi phạm đó.
Thì triệt để, kiên quyết là triệt để.
Xử lý và.
Đình chỉ những cơ sở nào không đảm bảo.
Cái yêu cầu về đảm bảo an toàn, điều kiện an toàn.
Phòng cháy cháy.
Và chỉ những cơ sở nào đủ điều kiện an toàn.
Phòng cháy chữa cháy và chấp hành tất cả những yếu tố.
Thì mới tiếp tục được hoạt động. Vâng.
Thưa đồng chí, thì vậy thì trước những cái diễn biến phức tạp.
Của tình hình cháy nổ trong thời gian gần đây.
Và yêu cầu bảo vệ phát triển bền vững của đất nước.
Thì Bộ Công an cũng đã xác định.
Cái chiến lược trên mặt trận chống giặc lửa.
Vậy thì ngoài ra thì.
Công an các đơn vị địa phương cũng có.
Những cái giải pháp cụ thể.
Vậy xin đồng chí hãy cho chúng tôi biết là cụ thể chiến lược.
Của Bộ Công an và các giải pháp là gì thưa ông?
Chiến lược của Bộ Công an trong thời gian tới.
Để nhằm giảm thiểu cái nguy cơ gây cháy nổ.
Cũng như là thiệt hại do cháy nổ gây ra.
Thì Bộ Công an cũng chỉ đạo.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy thực hiện một số vấn đề.
Thứ nhất đó chính là.
Cái phương châm đó chính là.
Bốn tại chỗ.
Chúng tôi bây giờ đang thực hiện tiếp tục.
Thực hiện cái kế hoạch 273 của Bộ Công an chỉ đạo.
Là tăng cường công tác phòng cháy cháy tại.
Và cứu nạn hộ tại khu dân cư.
Hộ gia đình và nhà để ở.
Kết hợp với sản xuất kinh doanh.
Để thực hiện tiếp tục cái kế hoạch 151 năm 2000.
năm hai nghìn hai mươi một của bộ công an
Và với cái kế hoạch 273 này.
Thì chúng tôi sẽ đi tập trung là hướng dẫn.
Cho người dân mở lối thoát nạn thứ hai.
Tại các hộ gia đình.
Rồi là nhà ở.
Riêng lẻ.
Rồi là nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Vận động người dân trang bị các phương tiện chữa cháy.
Ban đầu trong ở nhà.
Và đồng thời nữa, chúng tôi tập trung xây dựng những cái mô hình.
Điểm để đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Ví dụ như là tổ liên gia.
Đảm bảo an toàn phòng cháy cháy.
Và cái tổ liên gia này.
Thì cứ 15 đến 15 hộ gia đình.
Trên cùng một dãy liên kết với nhau bằng hệ thống chuông chung.
Và khi nhấn một chuông ở một nhà.
Thì tất cả 15 chuông đều kêu.
Và lúc đó thì mọi người dân trong các hộ gia đình đó.
Sẽ tập trung phát hiện là.
Ở một nhà dân nào đó xảy ra cháy.
Và họ sẽ tập trung đến đó để người ta hỗ trợ.
Và cái này thì chúng tôi đã đi kiểm tra thực tế.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và được lãnh đạo của cấp ủy chính quyền địa phương.
Đánh giá rất cao cái mô hình.
Chỉ đạo cái mô hình này của Bộ Công an.
Và hiệu quả vừa hiệu quả vừa.
Vấn đề là gì?
Giúp cho việc hỗ trợ chữa cháy ngay từ giai đoạn ban đầu.
Cái thứ hai nữa là.
Tăng tình đoàn kết giữa các hộ gia đình.
Trong cái khối phố đó với nhau.
Khối xóm đối với nhau.
Đấy là cái mô hình.
Đấy là cái về cái chiến lược bốn tại chỗ.
Cái thứ hai nữa là.
Chúng tôi đang ứng dụng những cái công nghệ hiện đại.
Để phục vụ cho việc quản lý cơ sở.
Quản lý các khu dân cư.
Để nắm bắt cụ thể đặc điểm nguy hiểm cháy nổ.
Của cơ sở đó, của khu dân cư đó.
Đồng thời ứng dụng công nghệ báo cháy.
Và thông tin báo cháy.
Về cho lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Để kịp thời phát hiện ra cháy.
Và điều động lực lượng đến một cách sớm nhất.
Xử lý ngay từ giai đoạn ban đầu.
Đồng thời nữa là ứng dụng những thiết bị phương tiện hiện đại.
Để phục vụ hỗ trợ cho lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Nâng cao cái năng lực và trình độ.
Để có thể dập tắt đám cháy.
Để nâng cao hiệu quả công việc.
Đó là những biện pháp của cơ quan chức năng. Thế còn.
Chúng ta cũng cần phải bàn tới cái sự phối hợp của người dân.
Người dân thì họ cần phải làm gì?
Để mà cùng phối hợp với lực lượng chức năng.
Để cho cái công tác phòng cháy chữa cháy.
Được hiệu quả hơn, thưa đồng.
Đúng là như vậy.
Nếu như mà chỉ có sự nỗ lực của lực lượng chức năng.
Cảnh sát phòng cháy hay không.
Thì có lẽ là sẽ không đạt được cái mục tiêu.
Đề ra đó là giảm thiểu cái nguy cơ.
Cũng như giảm thiểu số vụ cháy và thiệt hại do cháy gây ra.
Và cái quan trọng, rất quan trọng.
Đây đó chính là ý thức của người dân chấp hành.
Các quy định an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Cái việc chấp hành.
Và những cái điều kiện an toàn về phòng cháy cháy.
Đó chính là quá trình hỗ trợ lực lượng cảnh sát phòng cháy.
Thực hiện tốt cái nhiệm vụ của mình.
Thể hiện trên mấy vấn đề.
Thứ nhất là người dân cần nghiên cứu.
Và tìm hiểu cũng như là chấp hành.
Những cái điều kiện về an toàn về phòng cháy.
Trong căn hộ của mình, trong gia đình của mình.
Trong cơ sở sản xuất của mình.
Và người đứng đầu cơ sở, cơ quan, xí nghiệp.
Và hộ gia đình.
Đó chính là những người quan trọng nhất.
Trong cái việc là đưa cái ý thức này đến các thành viên.
Và khi có ý thức về phòng cháy rồi.
Thì sẽ giảm thiểu cái nguy cơ.
Xảy ra các sự cố cháy nổ.
Đồng thời nữa là.
Khi mà người dân có ý thức.
Có kiến thức về chữa cháy và cứu nạn hộ.
Thì có thể tự thoát nạn ra khỏi khu vực cháy.
đồng thời có thể sử dụng các phương tiện chữa cháy
Đã được trang bị để dập đám cháy ngay từ giai đoạn ban đầu.
Mấu chốt vẫn là ý thức.
Phòng cháy chữa cháy của người dân cần phải được nâng cao hơn, đúng không thưa đồng chí?
Và một lần nữa xin cảm ơn Đại tá Nguyễn Minh Khương.
Đã có những trao đổi rất là cụ thể vừa rồi.
Thưa quý vị, có thể thấy rằng.
Cùng với những giải pháp quyết liệt.
Từ phía các cơ quan chức năng.
Và việc nâng cao ý thức phòng chống cháy nổ của mỗi người dân.
Chính là những yếu tố quyết định đến sự an toàn.
Về cháy nổ trong thời gian tới.